Tính đến ngày hôm nay đã là ngày thứ tư, tỉnh Quảng Bình chìm trong nước lũ, nước ngập lâu ngày.
Cuộc sống của người dân gặp khó khăn do thiếu lương thực và nước uống.
Các hoạt động cứu trợ hỗ trợ người dân tại địa phương này đang được thực hiện hết sức khẩn trương.
Lực lượng công an quân sự tỉnh Quảng Bình đã kịp thời vận chuyển hỗ trợ cho bà con tại khu vực biên giới.
Khu vực bị nước lũ chia cắt hơn 10 tấn gạo, gần 10.000 thùng mì tôm, hơn 10.000 lốc nước lọc đóng chai.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh Quảng Bình tổ chức cứu trợ khẩn cấp 400 thùng mì tôm, 300 thùng đựng nước.
Gói bột xử lý nguồn nước và các đồ dùng thiết yếu khác cho người dân các xã bị ảnh hưởng của mưa lũ.
Ở hai huyện Quảng Ninh và Lệ Thủy.
Trong 2 ngày qua, tỉnh đoàn Quảng Bình cùng các ngân hàng thương mại trên địa bàn và tổ chức doanh nghiệp cá nhân hảo tâm.
Đã trao tặng hàng nghìn suất lương thực và nước uống cho người dân vùng lũ Quảng Bình.
Giúp họ vượt qua khó khăn, sớm ổn định đời sống.